Sau những phút nghẹt thở sống cùng đội tuyển Olympic Việt Nam trong trận tứ kết với Olympic Syria vừa kết thúc cách đây ít phút.
Từ đường truyền dài từ sân nhà, anh Đức dứt điểm nốt đưa bóng đội xà ngang.
Nhưng Văn Toàn đã có mặt đúng lúc, đúng chỗ để sút bồi thành công cho đội tuyển Việt Nam.
Mang đến trận thắng lịch sử cho đội Olympic Việt Nam ở phút 100.
Một tin vui khi đoàn thể thao Việt Nam vừa có thêm một tấm huy chương vàng từ nữ hoàng nhảy xa Bùi Thu Thảo.
Sau màn tỏa sáng xuất sắc khi vượt qua 10 vận động viên khác.
Còn tại nội dung chạy 400 m vượt rào, nữ vận động viên Quách Thị Lan đã nỗ lực hết mình để mang về tấm huy chương bạc.
Cô về đích với thành tích 55.3 giây tại bộ môn Pencak Silat, nội dung đối kháng hạng 60 đến 65 kg.
Sau những khó khăn khi gặp đội nhà đối thủ chủ nhà.
Nguyễn Ngọc Toàn tiếc nuối khi chỉ giành huy chương bạc chung cuộc.
Tính đến 21 giờ, đoàn Việt Nam đang đứng thứ hai.
Trên bảng tổng sắp với 2 huy chương vàng, 11 huy chương bạc và 13 huy chương đồng.